Thưa quý vị, sáng nay, ngày 2 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã mở phiên phúc thẩm xét xử vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại nơi gọi là Tịnh thất Bồng Lai.
Xem xét kháng cáo kêu oan của ông Lê Tùng Vân và 5 người ở Tịnh Thất Bồng Lai.
Trong phần làm thủ tục, thư ký phiên tòa thông báo ông Lê Tùng Vân và một số người làm chứng vắng mặt tại phiên tòa.
Theo đó, nhóm người sống ở tỉnh thất Bồng Lai do ông Lê Tùng Vân chỉ đạo đã đăng tải các bài viết.
Video trên mạng xã hội Facebook và YouTube chứa đựng những thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc.
Nhằm tuyên truyền kích động xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo.
Tức Thượng tọa Thích Nhật Từ, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Tại phiên sơ thẩm, ông Lê Tùng Vân bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa tuyên phạt 5 năm tù giam.
Bị cáo còn lại cũng phải lãnh từ 3 đến 4 năm tù giam cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình cũng vừa khởi tố bị can đối với Vũ Ngọc Lâm.
Trú tại huyện Vũ Thư về tội chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 14 h 56.
Ngày 28 tháng 10, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh gồm hai đồng chí là Nguyễn Đình Nhu và đồng chí Vũ Trọng Sự.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát cơ động đã phát hiện xe ô tô do Lâm điều khiển vi phạm dừng đỗ không đúng quy định.
Tổ công tác đã yêu cầu Lâm xuất trình giấy tờ có liên quan nhưng Lâm không chấp hành mà điều khiển xe rời đi.
Khi đó, đồng chí Nguyễn Đình Nhu đang đứng ở vị trí đầu xe ô tô tiếp tục ra tín hiệu dừng xe.
Lâm không chấp hành mà điều khiển xe chạy về phía trước đã khiến đồng chí Nhu phải nhảy lên đầu xe và bám vào cần gạt nước kính chắn gió để tránh xảy ra tai nạn.
Tổ công tác đã kiên quyết yêu cầu Lâm dừng phương tiện và đưa về trụ sở công an thành phố Thái Bình để làm việc.
Một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen với số tiền cho vay trên 36 tỷ đồng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Và ba đối tượng bị khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch.
Các đối tượng khai nhận cho vay cầm đồ theo hình thức vay tín chấp trả lãi ngày và vay bốc bắt họ.
Lãi suất cho vay giao động từ 1.000 đồng đến 6.000 đồng một triệu một ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có 4.677 hợp đồng được thực hiện với hơn 2.700 khách hàng.
Tổng số tiền đã cho vay là 36 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 5 địa điểm, cơ quan công an đã phát hiện tạm giữ một bộ máy tính để bàn, một máy tính bảng.
Bốn điện thoại di động, 2.183 giấy vay tiền cùng với nhiều giấy tờ liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng với quy mô lớn.
Triệu tập đấu tranh và khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với 24 đối tượng hoạt động đánh bạc.
Và tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Vào ngày 9 tháng 10, lực lượng phối hợp đã chia thành 14 tổ công.

Triệu tập làm việc với 19 đối tượng có liên quan tại thành phố Đồng Hới, huyện Bố Trạch và huyện Tuyên Hóa.
Bước đầu xác định tổng số điểm giao dịch qua mạng internet để đánh bạc trong thời gian từ đầu tháng 9 đến nay là khoảng 80 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 114,3 triệu đồng, 21 điện thoại di động, máy tính các loại, hai xe ô tô và gần 1.000 trang tài liệu thể hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động phạm tội với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, thông qua mạng xã hội nhận tài khoản đánh bạc cấp master.
Thực hiện truy cập đánh bạc trên các tên miền như agbóng88.com, va88pro.com hay viva88.net, v v.
Và giao dịch chuyển nhận tiền qua tài khoản ngân hàng.
Quá trình đấu tranh đã thu nhập tài liệu, dữ liệu điện tử thể hiện hoạt động của hàng chục tài khoản đại lý và hàng trăm tài khoản thành viên của các đối tượng đánh bạc đã sử dụng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam để cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Dương vừa triệt phá đường dây mua bán trẻ em quy mô lớn liên quan đến các đối tượng ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra PC02 Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với 8 bị can về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Và làm giả sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Tám đối tượng bị khởi tố và bắt tạm giam gồm Nguyễn Thị Ngọc Như, sinh năm 1993, trú tại phường Phước Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú Quân Long, Chợ Gạo, Tiền Giang.
Chu Thị Cúc Phương, tên gọi khác là Loan, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú thôn Liên Thành, xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Nguyễn Thị Thùy Dương, còn tên gọi khác là Gấm, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Nguyễn Thị Kim Loan, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú Tiên Thuận, Bến Cầu, Tây Ninh.
Lê Thị Ngọc Thắm, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú, thị trấn Tân Hưng, Tân Hưng, Long An.
Nguyễn Thị Ngọc Mai, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú ấp 1 xã Tân Hảo, Giồng Trôm, Bến Tre.
Và Châu Gia Hân, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú ấp 2 Mỹ Hiệp, Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Đáng chú ý trong số này, đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Như khai nhận đã thực hiện thành công 5 vụ mua bán trẻ sơ sinh.
Trong đó có một lần Như tự bán con của mình và làm nhiều giấy tờ giả theo nhu cầu của khách mua.
Đối tượng Chu Thị Cúc Phương, tên gọi khác là Loan, khai nhận đã thực hiện thành công 24 vụ mua bán trẻ sơ sinh.
Với cách thức hoạt động chuyên nghiệp và quy mô.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường xuyên tiếp cận những người mẹ mới sinh hoặc sắp sinh con, không có nhu cầu nuôi.
Và đăng tải hình ảnh thông tin các bé trên trang cá nhân trong hội nhóm kín với danh nghĩa xe duyên cho các bé.
Nhưng thực chất sẽ bán cho những người muốn mua với nhiều mức giá khác nhau.
Và sẵn sàng hợp thức hóa giấy tờ cho người mua khi có yêu cầu.
Ngoài việc môi giới để kiếm tiền lời, đối tượng Phương còn có dịch vụ nuôi đẻ.
Tập hợp những mẹ bầu muốn bán con tại nhà mình ở xã Nam Binh, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Để nuôi chờ đến ngày sinh để đem bán.

Không thể phủ nhận tầm quan trọng của bến xe miền Đông mới.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng vị trí tọa lạc của bến là rất hợp lý.
Và phù hợp với phát triển đô thị ở thời điểm hiện tại và cả tương lai.
Song tầm nhìn và quy hoạch đô thị của các cấp chính quyền là thế.
Nhưng một thực tế ở đây còn là thói quen và chi phí phát sinh.
Mà người dân phải chi trả cũng là điều cần phải bàn.
Thực tế nhà xe không phải quay lưng với bến xe mà còn phải chiều lòng thượng đế.
Dù biết rõ các điểm đón đó là sai quy định.
Cái vấn đề mà chuyển giao thông từ nơi cũ sang nơi mới.
Thì ít nhất là trong vòng 6 tháng đến một năm trong cái giai đoạn đầu chuyển.
Thì mình nên có một cái tuyến xe buýt miễn phí.
Anh đi đến cái trạm cũ và anh có thể lên xe buýt, anh chạy qua trạm mới.
Hay là từ trạm mới chạy về trạm cũ một cách miễn phí.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đề cập.
Việc di dời bến xe không chỉ là một chuyến xe chạy ra bến mới.
Mà ở đây phải đi kèm có một hệ thống dịch vụ sinh thái tiện ích.
Và cũng vì thói quen đó.
Nên người dân phải lựa chọn địa điểm thuận tiện nhất.
Và đây cũng là nguyên nhân khiến tình trạng xe dù bến cóc xuất hiện ngày càng nhiều.
Phải tăng cường xử lý các cái quán xá, các cái địa điểm mà tập kết.
Hành khách đứng chờ xe ở dọc cái quốc lộ 13.
Cũng như là phối hợp với Sở Công Thương để tổ chức là kiểm tra.
Các cái cây xăng mà có cái hiện tượng là cho xe vào đó.
Cũng như là một số cây xăng có cho đặt văn phòng của vận tải.
Tức là làm cái nơi để mà nhận hàng cũng như là đón khách.
Ngoài các giải pháp nhằm hỗ trợ cho nhà xe, tạo thuận lợi cho người dân.
Thì các ngành chức năng cũng phải cần quyết liệt hơn nữa.
Trong việc xử lý dứt điểm tình trạng xe dù bến cóc tràn lan.
Có thể thấy vấn đề xe dù bến cóc trong thời gian qua chưa được giải quyết triệt để.
Và bây giờ lại có thêm 140 xe hoạt động trôi nổi ngoài bến.
Sẽ càng khiến trực tự an toàn giao thông thêm phức tạp.
Hơn nữa đây còn là cuộc cạnh tranh không công bằng.
Đối với các doanh nghiệp đang hoạt động trong bến.
Là thành phố đông dân nhất cả nước, có đội ngũ cán bộ công chức.
Và bộ máy hành chính lớn nhất cả nước.
Việc thực hiện nâng cao văn hóa công sở trong cán bộ công chức viên chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hết sức cần thiết.
Nếu không xây dựng nền văn hóa và không có chuẩn mực cơ bản.
Để phát sinh những vấn đề tiêu cực.
Không lường trước được.
Và đây là một trong những nội dung được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết phong trào thi đua cán bộ công chức viên chức thi đua.
Thực hiện văn hóa công sở trên địa bàn thành phố giai đoạn năm 2019 đến năm 2020.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, ông Võ Văn Hoan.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
Là thành phố đông dân nhất cả nước, có hoạt động kinh tế sôi động nhất cả nước.
Quan hệ giữa người dân và nhà nước là mối quan hệ chặt chẽ, thường xuyên.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển chung của thành phố cũng như cả nước.
Do vậy, việc thực hiện phong trào thi đua là hết sức cần thiết và phù hợp.
Bên cạnh những kết quả tích cực đã đạt được.
Việc thực hiện văn hóa công sở trong cán bộ công chức viên chức trên địa bàn.
Cũng còn nhiều tồn tại.
Điển hình như tâm lý tìm việc nhẹ, né việc nặng.
Có sự đùn đẩy việc khi có nhiều người cùng làm.
Nhiều tổ chức cùng tham gia hoặc không chịu hành động khi chưa có hướng dẫn.
Để phong trào thi đua đi vào chiều sâu, tiếp tục có thêm nhiều bước đột phá.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu cần quan tâm lưu ý một số vấn đề.
Như cần tiếp tục lồng ghép phong trào với các cuộc vận động phong trào thi đua khác.
Ứng dụng rộng rãi công nghệ thông tin trong hoạt động nội bộ của các cơ quan tổ chức.
Hướng tới nâng cao hiệu suất lao động, giảm hội họp giấy tờ hành chính.
Và chế độ báo cáo, tạo nền tảng phát triển chính phủ điện tử.
Đặc biệt cần khuyến khích bảo vệ sự năng động sáng tạo của cán bộ công chức viên chức.
Khi thực thi công vụ vì lợi ích chung.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã trao tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện phong trào thi đua cán bộ công chức viên chức.
Thi đua thực hiện văn hóa công sở trên địa bàn thành phố.
Ngày 2 tháng 11, Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã đón nhận giải thưởng của Hội Tim mạch Mỹ AHA.
Công nhận đơn vị đạt chuẩn điều trị theo tiêu chuẩn đồng của tổ chức này.
Và đây là bệnh viện đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh và cũng là đơn vị thứ hai tại Việt Nam nhận được tiêu chuẩn này.
Theo thống kê, 83% bệnh nhân nhập viện về suy tim và có tỷ lệ tử vong cao hơn tỷ lệ tử vong gây ra do ung thư.
Suy tim là hậu quả sau cùng trong chuỗi bệnh lý tim mạch.
Từ những bệnh thường gặp như tăng huyết áp, đái tháo đường lâu ngày.
Cho đến những bệnh nặng nề phức tạp như nhồi máu cơ tim.
Cũng sẽ dẫn đến suy tim với tần suất khoảng từ 1 đến 2% dân số.
Tại Việt Nam, Bệnh viện Nhân dân Gia Định là đơn vị thứ hai và là đơn vị đầu tiên khu vực phía Nam.
Nhận được giải thưởng này, góp phần nâng cao chất lượng quản lý và điều trị suy tim cho bệnh nhân.
Phía AHA mong muốn bệnh viện sẽ ngày càng nâng chuẩn quản lý bệnh nhân suy tim lên tầm cao hơn.
Để có thể đạt được chuẩn bạc và vàng trong thời gian sắp tới.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh hai dự án luật.
Là Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi và Luật Giao dịch điện tử sửa đổi.
Tại tổ 13, thảo luận xung quanh dự thảo hai luật này, các ý kiến bày tỏ tán thành với dự thảo luật.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến bày tỏ quan tâm đặc biệt tới luật giao dịch điện tử.
Khẳng định việc sửa đổi và ban hành luật trong bối cảnh hiện nay là cần thiết.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo tiếp tục rà soát, hoàn thiện dự án luật.
Bảo đảm thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành và thực tiễn giao dịch điện tử hiện nay.
Đề nghị bổ sung thêm một số cái điểm như là đảm bảo an toàn cho chữ ký số, chữ ký điện tử.
Trong đó quy định là chủ thể được cấp sử dụng chữ ký điện tử phải được định danh.
Và xác thực điện tử theo quy định của pháp luật hoặc các cái giải pháp khác có khả năng đối chiếu.
So sánh, xác minh sinh trắc học.
Thông tin của cá nhân, người đứng đầu tổ chức với thông điệp dữ liệu có giá trị như bản gốc về căn cước công dân.
Đề nghị trong dự thảo luật này, ban biên tập cũng nên xem lại các cái vấn đề dự kiến xây dựng luật của Quốc hội trong thời gian tới.
Để làm sao nó để xây dựng luật này khi mà các luật trong thời gian tới.
Đặc biệt là theo tôi nắm được thì cái luật căn cước công dân cũng dự kiến sẽ được Quốc hội cho ý kiến để xây dựng.
Thì để tránh trùng lắp và hạn chế đến mức thấp nhất cái việc ban hành luật vài năm sau có mâu thuẫn sẽ sửa nữa. Không.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đã thảo luận thêm xung quanh một số vấn đề như trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Mô hình kết nối, chia sẻ dữ liệu với các cơ quan nhà nước.
Nhiều ý kiến đề nghị bổ sung thêm việc kết nối, chia sẻ thông tin ba nền tảng định danh và xác thực điện tử.
Theo quy định tại Nghị định số 59 của Chính phủ.
Bởi đây là hệ thống thông tin do Bộ Công an xây dựng, vận hành, quản lý để phục vụ việc trao đổi thông tin giữa hệ thống định danh.
Xác thực điện tử với hệ thống thông tin của cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị xã hội và cá nhân.
Sẽ được chuyển sang các tin tức khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng quy mô lớn, triệu tập, đấu tranh và khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Đối với 24 đối tượng hoạt động đánh bạc, tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Trước đó vào ngày 9 tháng 10, lực lượng phối hợp đã chia thành 14 tổ công tác với khoảng hơn 150 cán bộ chiến sĩ.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở, triệu tập làm việc với 19 đối tượng có liên quan tại thành phố Đồng Hới.
Huyện Bố Trạch và huyện Tuyên Hóa.
Bước đầu xác định tổng số điểm giao dịch qua mạng internet để đánh bạc trong thời gian từ đầu tháng 9 đến nay là khoảng 80 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 114,3 triệu đồng.
Điện thoại di động, máy tính các loại, hai xe ô tô và gần 1.000 trang tài liệu thể hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động phạm tội với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Thông qua mạng xã hội, nhận tài khoản đánh bạc cấp master.
Thực hiện truy cập đánh bạc trên các tên miền agbóng88.com va88pro.com, viva88.net.
Và giao dịch chuyển nhận tiền qua tài khoản ngân hàng.
Quá trình đấu tranh đã thu thập các tài liệu, dữ liệu điện tử.
Thể hiện hoạt động của hàng chục tài khoản.
Đại lý và hàng trăm tài khoản thành viên của các đối tượng đánh bạc đã sử dụng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và hoàn thiện hồ sơ xử lý.
Một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen với số tiền cho vay trên 36 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Ba đối tượng bị khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng khai nhận cho vay và cầm đồ theo hình thức vay tín chấp.
Trả lãi ngày và vay bốc bắt họ.
Lãi suất cho vay giao động từ 1.000 đến 6.000 đồng trên 1 triệu một ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có 4.677 trường hợp.
Được thực hiện với hơn 2.700 khách hàng.
Tổng số tiền đã cho vay là 36 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 5 địa điểm.
Cơ quan công an phát hiện tạm giữ một bộ máy tính để bàn.
Một máy tính bảng, bốn điện thoại di động.
2.183 giấy vay tiền cùng với nhiều giấy tờ có liên quan khác.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết trên thị trường đã xuất hiện nhiều loại mệnh giá giả.
Đồng, 200.000 đồng, 100.000 đồng và 50.000 đồng với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Và cụ thể các loại tiền giả mới này có đặc điểm nhận biết như sau.
Mệnh giá tiền giả polymer 500.000 đồng có series FV, MF, XR, BF, BH, MA, ZX, XG, HO, UE.
Mệnh giá 200.000 đồng có series OC, QR, SX, KG, TL, VI.
Mệnh giá 100.000 đồng có series IB, XF và 50.000 đồng có series SR có đặc điểm nhận biết.
Nền giấy ni lông phủ trên bề mặt dễ bai giãn, lớp mực in dễ bị bong chóc.
Loại tiền giả này có hình ảnh hoa văn không sắc nét, hình định vị không khớp khít.
Mực đổi màu OVI được in giả cùng với hình hoa văn mặt trước, không có hiệu ứng đổi màu như tiền thật.
Mảng ký tự siêu nhỏ là giải mực nhòe.
Cửa sổ lớn, cửa sổ nhỏ có định dạng không rõ ràng, không cân đối.
Khi soi dưới đèn cực tím, khu vực cửa sổ phát quang series dọc và series ngang không phát quang.
Công an tỉnh Bắc Giang đề nghị người dân cần cẩn trọng khi giao dịch.
Nếu phát hiện tiền giả như trên, báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu vừa khởi tố và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị.
Hiếu, trú tại huyện Châu Thành A về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thị Hồng Nhung.
Là công chức của phòng tài chính kế toán huyện Mường Tè.
Nguyên kế toán xã Can Hồ, huyện Mường Tè về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.

trước đó vào ngày mười ba tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lai châu

chủ tịch ủy ban nhân dân xã can hồ huyện mường tè về tội tham ô tài sản
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Cụ thể, giá vé khứ hồi các chặng đi và đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong dịp Tết Nguyên đán từ ngày 20 tháng 1 năm 2023, tức 29 Tết.
Đến 26 tháng 1, tức mùng 5 Tết, ở mức từ 5 đến 7 triệu đồng một vé khứ hồi.
Các đường bay đến Vinh, Nghệ An, Thanh Hóa dịp Tết đã bắt đầu khan hiếm.
Vì số chuyến bay ít, nhu cầu cao khiến giá vé luôn bị đẩy lên.
Lượng vé Tết Nguyên đán Quý Mão bán ra đang tăng nhanh trong những ngày gần đây.
Có thời điểm lượng vé bán ra tuần sau cao hơn tuần liền trước tới 50%.
Trong báo cáo về kịch bản giá cả hàng hóa những tháng cuối năm vừa công bố.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản cho biết giá thịt heo được Bộ Tài chính dự báo tăng cao.
Trong đó có hai kịch bản, gồm giá thịt heo tăng thêm 10% hoặc 15%.
Với các kịch bản này, giá heo hơi những tháng cuối năm có thể tăng lên 68 70.000 đồng một kg.
Dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán 2023 không có nguy cơ thiếu thịt heo.
Nguồn cung thực phẩm sẽ được bảo đảm.